Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ ra quyết định truy nã cũng về tội trộm cắp tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Phần cuối là dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của giải hội tụ nhiệt đới cùng một vùng áp thấp nhiệt đới trên đất liền.
Tại khu vực phía Tây Bắc Bộ sẽ chỉ còn nắng trong ngày hôm nay.
Từ chiều tối thì mưa rông sẽ xuất hiện trở lại tại khu vực này.
Ngày 25 và ngày 26 sẽ có mưa to đến rất to, kèm theo đó là tố lốc và gió giật mạnh.
Cùng với đó là cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn tại các tỉnh như Lào Cai, Yên Bái hay Lai Châu sẽ ở mức là cấp 2.
Nhiệt độ trên toàn vùng không cao với nhiệt độ ngày đêm là 23 đến 32 độ.
Tương tự khu vực phía Đông Bắc Bộ cũng chịu ảnh hưởng của giải thời tiết xấu nên sẽ có mưa dông trở lại.
Mưa sẽ xuất hiện trước tiên tại các tỉnh thuộc vùng ven biển và vùng núi Đông Bắc như là Quảng Ninh, Hải Phòng, Lạng Sơn hay là Bắc Giang.
Sau đó sẽ lan rộng ra toàn khu vực.
Ngày 25 và ngày 26 sẽ có mưa to đến rất to, tập trung chủ yếu ở Hà Giang, Cao Bằng.
Cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn là ở cấp 2.
Do có mưa nên nền nhiệt độ sẽ giảm nhanh.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 23 đến 32 độ.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế không chịu ảnh hưởng nhiều của giải thời tiết xấu nên mưa dông cũng chỉ xuất hiện cục bộ vào lúc chiều tối.
Nên nhiệt độ tại khu vực này trong 3 ngày tới khá đồng đều ở mức là từ 32 đến 35 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong cả 3 ngày tới, thời tiết cũng khá ổn định khi vẫn có nắng vào ban ngày.
Mưa rông nếu có cũng chỉ ở diện giải rác và tập trung chủ yếu vào lúc chiều tối.
Nên nhiệt độ ngày đêm tại đây là từ 25 đến 35 độ.
Vùng cao của Tây Nguyên vẫn chịu ảnh hưởng đơn thuần của đới gió Tây Nam có cường độ trung bình nên vẫn có mưa về lúc chiều tối.
Có nơi đạt lượng mưa vừa đến mưa to và dông.
Trong cơn dông cần đề phòng khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày trời vẫn có nắng với nhiệt độ trưa chiều là 28 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng chịu ảnh hưởng của đới gió Tây Nam nên cũng có mưa rào và dông ở diện rải rác, tập trung về lúc chiều tối.
Người dân nơi đây cũng cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh trong cơn dông.
Nhiệt độ ngày đêm là từ 24 đến 32 độ. Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết. Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.